Các văn bản sử dụng vaccine ở địa phương. Kênh YouTube chính thức của Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan luận của Bộ Y tế, được định vị là một kênh chuyên biệt về y tế, phản ánh toàn diện và cập nhật liên tục thông tin về các vấn đề, sự kiện ở trong nước và quốc tế. Hy vọng thông tin trên sẽ giúp quý vị an tâm và tin tưởng. Quý vị thân mến, những tin tức mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và đăng tải trên các nền tảng trực tuyến của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.